Tại trường Cao đẳng Y tế Thanh Hóa, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân mua và sử dụng muối iốt mùng 2 tháng 11.
Trong nhiều năm qua, công tác phòng chống rối loạn do thiếu iốt ở các địa phương trong tỉnh Thanh Hóa đã đạt kết quả tốt.
Việc mua sử dụng muối iốt và các chế phẩm có iốt trong bữa ăn hàng ngày đã trở thành thói quen với nhiều gia đình.
Tỷ lệ phủ iốt toàn dân đạt 97,75%, tỷ lệ biếu cổ trẻ em từ 8 đến 10 tuổi giảm còn 2,6.
Thanh Hóa được đánh giá là tỉnh dẫn đầu trong hoàn thành tốt mục tiêu chương trình quốc gia về thanh toán các rối loạn do thiếu iốt vào năm 2020.
Tuy nhiên, những kết quả đạt được chưa thực sự bền vững, tình trạng thiếu iốt đang có nguy cơ quay trở lại.
Bộ Y tế kêu gọi mọi gia đình, mọi người dân, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em, hãy tích cực sử dụng muối iốt trong bữa ăn hàng ngày để không bị mắc các rối loạn do thiếu iốt.
Ngay sau lễ meeting, ban tổ chức đã trao quà là những gói muối iốt cho các đại biểu cùng đông đảo người dân tham dự buổi lễ.